Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai, khối khí lạnh ở phía Bắc tiếp tục dịch chuyển về phía nước ta.
Vì thế đêm nay Bắc Bộ có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng ở khu vực vùng núi phía Bắc có mưa rải rác và có nơi có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh nên người dân cần hết sức cảnh giác.
Sang ngày mai, rãnh áp thấp yếu đi, Bắc Bộ chỉ còn mưa ở vài nơi, tập trung chủ yếu về thời điểm chiều tối và đêm.
Còn ban ngày ở khu vực phía Tây Bắc Bộ trời nắng, nhiệt độ phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Trong khi đó ở phía đông Bắc Bộ ngày mai trời nhiều mây hơn, nắng xuất hiện gián đoạn.
Nhiệt độ ở khu vực này giao động từ 28 đến 31 độ.
Quá trình tăng cường của khối khí lạnh cuối mùa làm cho vùng thấp nóng phía Tây yếu đi.
Vì thế nắng nóng trong ngày mai ở Trung Bộ vẫn còn nhưng cường độ nóng giảm dần.
Dự báo ở khu vực từ Nghệ An trở vào đến Phú Yên trong ngày mai chỉ còn ở mức nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Còn ở khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, ngày mai không có nắng nóng.
Nhiệt độ ở khu vực này giao động từ 32 đến 34 độ.
Lưu ý chiều tối mai ở Trung Bộ cũng sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn rông có khả năng kèm theo lốc sét, mưa đá.
Và gió giật mạnh.
Cảnh báo mưa rông về chiều tối cũng được đưa ra đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Mặc dù mưa rông chỉ xuất hiện ở một vài nơi, nhưng những cơn mưa trong giai đoạn chuyển mùa này.
Rất dễ kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như lốc sét, mưa đá và gió giật nguy hiểm.
Nên bà con ở khu vực này cũng cần cảnh giác.
Còn thời tiết trong ngày mai ở các tỉnh phía Nam thì vẫn là trạng thái nắng giáo.
Ở Tây Nguyên có nắng nóng cục bộ với mức nhiệt từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Còn ở Nam Bộ có nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt.
Nhiệt độ ở khu vực này từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai ở khu vực Bắc Biển Đông và phía Bắc của giữa Biển Đông.
Tiếp tục duy trì gió Nam đến Tây Nam, cường độ ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Khu vực Nam Biển Đông có gió đông ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Trong khi đó, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ từ đêm nay gió sẽ chuyển hướng đông bắc đến đông.
Cường độ ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết.
Vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.